Phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kết thúc.
Nhiều vấn đề đã được đưa ra, nhiều ý kiến đề xuất kiến nghị từ cử tri đã được gửi đến Bộ trưởng.
Nhiều giải pháp cũng được vị trưởng ngành cam kết trước Quốc hội.
Vậy các đại biểu Quốc hội kỳ vọng gì về sự đột phá ở ngành nông nghiệp sau phiên chất vấn? Tất cả những vấn đề thì Bộ đã biết hết. Những vấn đề của nông nghiệp thì.
Thì bây giờ bộ nó biết cả rồi. Thế bây giờ mong muốn là đất nước còn rất đông dân số làm nông nghiệp, mà người dân thì thực sự là nông dân là rất vất vả.
Bởi vì sản xuất nông nghiệp là cái chỗ mà nó tăng trưởng rất là thấp, tỷ suất lợi nhuận thấp.
Các doanh nghiệp mình kêu gọi nhiều nhưng không ai muốn đầu tư vào nông nghiệp.
Và đang rất cần trông cậy vào sự giúp đỡ của nhà nước.
Chính vì vậy thì chúng tôi vẫn nghĩ là vẫn mong là Bộ Nông nghiệp là cái bộ chủ quản.
Cái bộ gọi là bộ của nông dân.
Cần phải sát hơn nữa.
Với đời sống người dân để có những cái tham mưu chính sách.
Nó cũng sát với lại thực tế và nó đi vào cuộc sống.
Thì mới có hy vọng góp phần cải thiện được cái đời sống cho người nông dân.
Chúng ta đã có nhiều cái thành tựu, nhưng mà những cái mà hạn chế trong lĩnh vực nông nghiệp cũng rất là nhiều.
Tôi kỳ vọng là chúng ta đã có những cái sự nghị quyết của Đảng.
Đặc biệt là trong lĩnh vực nông nghiệp, nông dân, nông thôn.
kết hợp với các nông nghiệp
Với chúng ta đã bỏ ra nhiều nguồn ngân sách để xây dựng cái nông thôn mới.
Cùng với những cái bộ trưởng, cùng với tập thể của Bộ Nông nghiệp.
Chúng ta tham mưu trên cả các yếu kém mà hôm nay đã chỉ ra.
Thì tôi tin tưởng là làm thế nào để nâng cái đời sống của nông nghiệp, nông dân, nông thôn của Việt Nam chúng ta lên.